Tết sắp đến, trong bối cảnh dịch bệnh tại cả nước vẫn đang diễn biến phức tạp.
Hầu hết các địa phương đều tạo điều kiện thuận lợi cho người dân từ các nơi trở về.
Tuy nhiên, mỗi địa phương lại có những quy định khác nhau để đón người dân về quê ăn Tết.
Theo ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An, tỉnh này không hạn chế việc người dân trở về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Nghệ An quy định người dân khi về quê nếu đến, về.
Từ các khu vực nguy cơ rất cao cấp độ 4 hoặc khu vực nguy cơ cao cấp độ 3.
Phải khai báo y tế bắt buộc tại trạm y tế xã phường thị trấn trước khi về nhà nơi lưu trú.
Đi từ khu vực nguy cơ cấp độ 2 và khu vực bình thường mới cấp độ 1 thì thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày kể từ ngày đến trở về địa phương.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, nhiều người đến về từ các tỉnh thành có số ca mắc Covid cao như thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai và các khu vực có nguy cơ cao và nguy cơ rất cao đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc đã khỏi mắc covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về thì sẽ xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Vào ngày đầu tiên đến Quảng Ngãi, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine sẽ.
Xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày đầu tiên, thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày và theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Những người chưa tiêm vaccine sẽ xét nghiệm RT-PCR 3 lần vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 khi về địa phương cách ly tại nhà 14 ngày.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ các tỉnh thành có nguy cơ trung bình và nguy cơ thấp, đã tiêm đủ liều vaccine, tiêm chưa đủ hoặc đã khỏi mắc covid mười chín không.

Theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, hạn chế tiếp xúc cộng đồng.
Những trường hợp F1, F2 đã tiêm đủ vaccine hoặc chưa tiêm đủ sẽ phải cách ly y tế tại nhà từ 7 đến 14 ngày, xét nghiệm RT-PCR từ 2 đến 3 lần.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam ông Lê Chí Thanh cũng đã ban hành chỉ thị về việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, chủ tịch ubnd các huyện, thị xã, thành phố kiểm soát chặt chẽ.
Và yêu cầu người từ vùng đang có dịch trở về.
Phải thực hiện nghiêm việc khai báo, theo dõi y tế, cách ly theo quy định, tăng cường quản lý các hoạt động lễ hội, vui xuân đón Tết.
Kỷ niệm ngày truyền thống, sinh hoạt tôn giáo, đám cưới, gặp mặt, mừng thọ, đám tang.
Theo ông Lê Trí Thanh, dịp Tết bà con về quê là bình thường, tuy nhiên dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ lây lan cao trong dịp Tết nếu không kiểm soát tốt, nên tỉnh Quảng Nam khuyến cáo những người ở vùng dịch.
Vùng cam đỏ nên hạn chế về quê nếu không thật sự cần thiết.
Điều này vừa chủ động trong phòng chống dịch, vừa tạo yên tâm cho bà con đón Tết yên vui.
Ông Ngô Văn Ninh, Chánh Văn phòng Ubnd tỉnh Lâm Đồng cho biết, công nhân về Lâm Đồng ăn Tết.
Kể cả khách du lịch đều được qua lại tự do nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương buộc phải khai báo y tế tại địa phương sinh sống, du khách khai báo y tế tại nơi cư trú.
Tỉnh Bình Thuận cũng cho biết tình hình tương tự.
Mặc dù có sự khác nhau trong quy định, nhưng các tỉnh thành đều mong muốn người dân.
Có cái Tết an toàn và tránh nguy cơ bùng phát dịch sau dịp Tết Nguyên đán.
Hy vọng người dân về quê đón Tết nhưng vẫn tuân thủ 5K và những nguyên tắc phòng dịch.
Để chúng ta sẽ đều được đón một cái Tết bình an tại quê nhà.
Tại Nghệ An, ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch UBND tỉnh cho biết, COVID-19 tại địa bàn đang phức tạp.
Song địa phương không hạn chế người dân trở về quê đón Tết Nguyên đán 2024.
Bà con không nên quá lo lắng đến mức không dám về quê ăn Tết, song cần thực hiện 5K, ông Long nói.
Theo kế hoạch, đêm giao thừa Tết Dương lịch 2022, thay vì tổ chức đêm hội tại quảng trường Hồ Chí Minh.
Thành phố Vinh với hàng nghìn người tham gia như các năm trước, năm nay sẽ làm trực tuyến.
Tính từ đầu mùa dịch tới nay, Nghệ An ghi nhận hơn 7.400 ca nhiễm ncov.
Sở Y tế đã lên kế hoạch thí điểm điều trị F tại hai địa phương đầu tiên là thành phố Vinh.
Và thị xã Cửa Lò trong thời gian tới.
Gần đây, mỗi ngày địa phương phát hiện 80 160 ca mắc, tỉnh đã điều chỉnh một số biện pháp phòng chống.
Như xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe.
Các trường hợp từ địa bàn có dịch cấp độ 4 và vùng phong tỏa.
Người nhập cảnh phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nếu tiêm đủ liều vaccine thì 3 ngày đầu phải theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Hà Tĩnh cũng không hạn chế người về địa bàn trong dịp Tết.
Theo Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lê Ngọc Châu, việc này nhằm đáp ứng linh hoạt mọi công việc.
Và hoạt động trong bối cảnh thích ứng với trạng thái bình thường mới.
Quyền đi lại là của người dân, cần phải tạo điều kiện.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh khá căng thẳng do xuất hiện biến chủng Omicron.
Tỉnh mong mọi người nâng cao ý thức cộng đồng, cần khai báo y tế đầy đủ để dễ giám sát, ông Châu nói.
Với những người về từ vùng dịch ở cấp độ 3 và 4.
Chính quyền sẽ áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh ghi nhận hơn 1.500 ca nhiễm ncov.
Dịch ở địa bàn được đánh giá ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tại Thừa Thiên Huế, người dân từ tp hcm và các địa phương có dịch về quê dịp Tết không bị cách ly.
Song cần khai báo y tế, quét mã QR tại sân bay, nhà ga và các cửa ngõ.
Từ 28 tháng 4 đến nay, Thừa Thiên Huế đã ghi nhận hơn 11.000 ca nhiễm nCoV.
Một tuần qua, mỗi ngày địa phương ghi nhận 400 ca mới, hơn một nửa là ca nhiễm cộng đồng.
Từ ngày 28 tháng 12, nhà chức trách bắt đầu áp dụng cách ly điều trị F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại nhà.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc người dân đi lại nhiều vào dịp Tết không có vấn đề gì lớn.
Nhưng nếu không quá cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch COVID-19 đang căng thẳng.
Số ca mắc mới vẫn ở mức cao, biến chủng Omicron có nguy cơ xâm nhập lớn.
Quan trọng là cần tránh tụ tập đông người, đi về di chuyển giữa các nơi có nguy hiểm hay không.
Có làm lây lan dịch bệnh hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Theo Phó Giáo sư Nguyễn Huy Nga, việc tuyên truyền này cũng cần phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm covid mười chín, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm.
Do không đeo khẩu trang, do gặp người từ vùng này vùng kia về.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, việc cách ly người về từ vùng có dịch.
Như một số địa phương đang cách ly người về từ Hà Nội hiện nay là không có căn cứ.
Chúng ta phải thích ứng với dịch bệnh, phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay.
Sau kỳ nghỉ lễ về từ tp hcm bùng phát dịch, dịch COVID-19 đã xuất hiện các biến thể mới.
Lây lan nhanh, ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Theo Phó Giáo sư Nguyễn Huy Nga, khi thích ứng sống chung với dịch.
Thì ý thức của người dân trở thành yếu tố quan trọng nhất.
Mà muốn có ý thức của người dân thì phải có truyền thông, hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Nhiều địa phương hiện nay đang làm rất tốt.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga phân tích, sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa.
Đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội, địa phương phải nộp ngân sách lớn.
Họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được, họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay chúng ta không thể truy vết được hết các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Theo ông phải quán triệt tinh thần như vậy, không cấm nhưng thuyết phục, khuyến cáo và quán triệt.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Dịp Tết Nhâm Dần dự kiến kéo dài 9 ngày, gồm 5 ngày chính thức và 4 ngày cuối tuần.
Từ 27 tháng Chạp năm Tân Sửu đến hết mùng 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
tức hai mươi chín tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến mùng sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Việc bố trí này đảm bảo hài hòa thời gian nghỉ trước và sau Tết.